Từ 0 giờ ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép mở cửa trở lại một số dịch vụ thiết yếu.
Nhưng vẫn phải đảm bảo nghiêm ngặt các quy tắc phòng chống dịch covid mười chín.
Tối ngày 21 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản về việc tiếp tục duy trì thực hiện.
Một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Trong đó căn cứ vào tình hình thực tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chấp thuận đề xuất của các đơn vị.
Về việc nới lỏng một số biện pháp phòng chống dịch.
Bắt đầu từ giờ ngày 22 tháng 6, cho phép mở cửa trở lại dịch vụ cắt tóc gội đầu, dịch vụ ăn uống trong nhà.
Tuy nhiên, các cơ sở được phép hoạt động trở lại phải đảm bảo các quy định về phòng dịch như là khoảng cách.
Có tấm chắn giữa người với người, không ngồi quá 50% công suất chỗ ngồi và không quá 20 người.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày. Nhà hàng rượu, quán bia, bia hơi chỉ được phép bán mang về.
Thành phố Hà Nội nhấn mạnh yêu cầu chủ các cơ sở dịch vụ phải đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Theo quy định.
Yêu cầu khách hàng khai báo y tế, lập danh sách kiểm soát đối chiếu thông tin khách hàng hàng ngày.